đồng góp vào thành tích xuất siêu của cả nước trong quý i năm hai nghìn hai mươi bốn
Năm 2024, khối FDI xuất khẩu gần 68 tỷ đô la Mỹ, chiếm 72,9% tổng kim ngạch xuất khẩu của cả nước.
Trong đó nhiều nhất là xuất khẩu sang Hoa Kỳ.
Trong tháng 3, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa ước đạt 65,09 tỷ usd.
Tăng 35,6 so với tháng trước và tăng 12% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung quý 1, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa đạt 178,04 tỷ usd.
Tăng 15,5% so với cùng kỳ năm trước. Trong đó xuất khẩu tăng 17%.
Nhập khẩu tăng 13,9%, cán cân thương mại hàng hóa xuất siêu 8,08 tỷ đô la Mỹ.
Trong quý 1, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước đạt 93,06 tỷ usd.
tăng 17% so với cùng kỳ năm 2022.
Khu vực kinh tế trong nước đạt 25,21 tỷ đô la Mỹ, tăng 26,2%, chiếm 27,1% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Khu vực đầu tư nước ngoài đạt 67,85 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,9%, chiếm 72,9%.
Có 16 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ, chiếm 82,1% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Trong gói thầu 300.000 tấn gạo mới đây của Indonesia.
Các doanh nghiệp Việt Nam trúng thầu nhiều thứ hai nhưng giá lại thấp nhất trong số các quốc gia dự thầu.
Thương vụ Việt Nam tại Philippines nhận định gạo Việt Nam ngày càng chịu sức ép cạnh tranh tại thị trường này.
Cơ quan hậu cần quốc gia Indonesia vừa ký hợp đồng gói thầu 300.000 tấn gạo với các nhà cung cấp.
Những quốc gia trúng thầu gồm Thái Lan, Việt Nam, Pakistan và Myanmar.
Các doanh nghiệp Thái Lan trúng thầu với sản lượng nhiều nhất 177.000 tấn.
Đứng thứ hai là Việt Nam 108.000 tấn.
Phần còn lại từ Pakistan.
Xét về giá, gạo Thái Lan có giá từ 611,5 đến 617 đô la Mỹ một tấn.
Gạo Pakistan có giá 623 đô la Mỹ một tấn, gạo Myanmar có giá 626 đô la Mỹ một tấn.
Còn gạo Việt Nam chỉ có giá từ 609 đến 616 đô la Mỹ một tấn, thấp nhất trong số các nước dự thầu.
Giá nhiều loại nông sản tăng liên tục, phá kỷ lục giúp kim ngạch xuất khẩu nông sản quý 1 năm 2024 bứt tốc.
Đáng chú ý, việc thị trường Trung Quốc chuẩn bị mở cửa cho nông sản Việt Nam.
Hứa hẹn mang lại nhiều tiềm năng xuất khẩu cho năm nay.
Báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho thấy.
Cà phê là mặt hàng xuất khẩu tăng mạnh nhất, tổng lượng xuất khẩu gần 800.000 tấn.
Tương đương kim ngạch 1,9 tỷ usd, tăng 44% về lượng và 54% về giá trị so với cùng kỳ năm trước.
Đây là con số xuất khẩu kỷ lục của ngành cà phê Việt Nam.
Trong 2 tháng đầu năm, xuất khẩu sầu riêng tươi đạt tới 172 triệu đô la Mỹ.
Tăng gần gấp đôi so với cùng kỳ năm 2023.
Với giá xuất khẩu bình quân đạt 4.417 đô la Mỹ một tấn, tăng 19% so với cùng kỳ năm trước. Xuất khẩu hồ tiêu đạt khoảng 35.000 tấn, trị giá 143 triệu đô la Mỹ, tăng 13% về giá trị so với cùng kỳ năm 2023. Bên cạnh đó, Trung Quốc đang chuẩn bị ký nghị định thư với Việt Nam cho mặt hàng sầu riêng đông lạnh và dừa tươi, hứa hẹn đưa kim ngạch xuất khẩu sầu.
Của Việt Nam đạt từ 300 đến 400 triệu đô la Mỹ trong năm 2024. Các doanh nghiệp lớn niêm yết giá bán ra vàng miếng tại 81 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó, giá vàng nhẫn tăng hơn 700.000 đồng một lượng lên 70,45 triệu đồng.
Ở chiều bán ra và vẫn tiếp tục neo cao trong tuần.
Giá vàng miếng SJC được các doanh nghiệp lớn niêm yết tại 78,7, 81 triệu đồng một lượng.
Mua vào bán ra giảm 300.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và không thay đổi ở chiều bán ra.
Khoảng cách giữa chiều mua và chiều bán ra tăng 300.000 đồng lên mức 2,3 triệu đồng.
Vàng nhẫn được niêm yết tại 69,2, 70,45 triệu đồng một lượng mua bán, không thay đổi so với đầu tuần.
Hiện mỗi lượng vàng nhẫn tăng 800.000 đồng ở chiều mua vào và tăng 700.000 đồng ở chiều bán ra.
Trên thế giới, giá vàng tiếp tục có kỷ lục mới, giao dịch tại 2.233 đô la Mỹ một ounce.
Giá đô la Mỹ thế giới giữ đà tăng khi chỉ số USD Index đạt 104,27 điểm, cao hơn 0,23 điểm so với cuối tuần trước.
Trong tuần trước, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã công bố giữ nguyên lãi suất.
Nhưng cũng giữ quan điểm sẽ có 3 đợt giảm trong năm nay.
Trong nước, giá đô la Mỹ giữ đà tăng.
Giá đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại ghi nhận một tuần gia tăng.
Vietcombank mua vào với giá 24.600 đồng một đô la Mỹ.
Bán ra 24.970 đồng một đô la Mỹ, tăng 20 đồng so với cuối tuần trước.
Trên thị trường liên ngân hàng, doanh số giao dịch bằng đô la Mỹ quy đổi ra tiền đồng trong tuần.
Giảm 11.945 tỷ đồng một ngày so với tuần trước, đạt khoảng 239.695 tỷ đồng.
Bình quân 47.939 tỷ đồng một ngày.
Kỳ hạn đầu tư qua đêm chiếm 68% tổng doanh số giao dịch.
Kỳ hạn một tuần chiếm 19% tổng doanh số giao dịch.
Lãi suất đô la Mỹ hầu hết các kỳ hạn đều tăng so với tuần trước.
các ngân hàng đã công bố lãi suất
Lãi suất cho vay bình quân theo quy định, nhìn chung lãi suất cho vay bình quân.
Vẫn đang ở mức rất cao, cách xa lãi suất huy động.
Theo các chuyên gia, lãi suất cho vay bình quân tăng cao lên trên 8 9% một năm.
Thì các doanh cá nhân và doanh nghiệp sẽ phải trả lãi vay ở mức cao hơn từ 11 đến 12% một năm.
Mặc dù lãi suất tiền gửi tiết kiệm đã giảm sâu xuống đáy.
Nhưng lãi suất cho vay bình quân vẫn ở mức cao.
Lãi suất cho vay bình quân tại BIDV ở mức chung là 6,49% một năm.
Còn lãi suất cho vay bình quân tại Ngân hàng Bưu điện Liên Việt LP Bank.
Dành cho các khoản vay phát sinh trong tháng, không phân biệt cá nhân hay doanh nghiệp là 8,07% một năm.
Như vậy, mặt bằng lãi suất cho vay hiện nay đang ở mức rất cao.
Báo cáo mới của Bộ Xây dựng cho thấy tại thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 77 dự án bất động sản.
Được gỡ vướng mắc và 143 dự án đang tiếp tục.
Tuy nhiên, theo Sở Xây dựng Tp hcm, cả quý 1 vừa rồi chỉ có một dự án.
Được chấp thuận chủ trương đầu tư.
Số dự án mới vẫn tiếp tục khan hiếm trong cả nước.
Tại thời điểm luật nhà ở 2014 có hiệu lực, thành phố Hồ Chí Minh có 170 dự án nhà ở thương mại.
Trong đó có 44 dự án đã được công nhận chủ đầu tư theo các quy định của luật.
Còn lại 126 dự án nhà ở thương mại không có 100% đất đều không được công nhận chủ đầu tư. Từ ngày.
Tháng 1 năm 2025, Luật đất đai 2024 có hiệu lực, vẫn còn khoảng 15% trong tổng số các dự án nhà ở thương mại.
Mà nhà đầu tư chỉ có đất khác, không phải là đất ở, không được công nhận chủ đầu tư.
Án nhà ở thương mại. Những vướng mắc chưa được giải quyết đang khiến thị trường khan hiếm các dự án bất động sản mới.
Báo cáo với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Sở Xây dựng thành phố Hồ Chí Minh cho biết, giai đoạn 2021-2025 theo kế hoạch.
Sẽ triển khai 37 dự án nhà ở xã hội, nhưng đến nay mới có một dự án hoàn thành.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến phát triển khoảng 26.200 đến 35.000 căn nhà ở xã hội với 37 dự án trong giai đoạn 2021-2030.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại chỉ có một dự án được hoàn thành.
Trong khi 36 dự án còn lại, có 6 dự án đang thi công và 30 dự án mới hoàn tất thủ tục pháp lý.
Chương trình nhà ở xã hội chậm trễ do việc thu hút nhà đầu tư vào xây dựng các dự án nhà ở xã hội.
Cũng như khai thác 20% quỹ đất dành cho nhà ở xã hội tại các dự án nhà ở thương mại rất khó khăn.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp tập trung triển khai nhà ở thương mại.
Trong khi Thành phố Hồ Chí Minh lại không có chế tài khi chủ đầu tư chậm triển khai dự án dẫn đến thiếu hụt nhà ở xã hội.
Bộ Tài chính cho biết có hai lý do để Bộ chưa đề xuất điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh.
Hiện mức giảm trừ gia cảnh áp dụng đối với người nộp thuế thu nhập cá nhân vẫn là 11 triệu đồng một tháng.
Theo Cục Quản lý, Giám sát Chính sách Thuế, Phí và Lệ phí thuộc Bộ Tài chính.
Luật thuế thu nhập cá nhân quy định chỉ số giá tiêu dùng biến động trên 20% so với thời điểm luật có hiệu lực thi hành.
Hoặc thời điểm điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh gần nhất.
Thì Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh.
Tuy nhiên, chỉ số giá tiêu dùng từ năm 2020 đến nay biến động chưa đến 20%.
Do đó, Bộ Tài chính tiếp tục theo dõi diễn biến của chỉ số này để chủ động đề xuất theo quy định trong thời gian tới.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại nhịp sống kinh tế hôm nay.